Hiện nay trên cả nước đã có 5 tỉnh thành phố xuất hiện dịch cúm gia cầm Ah5N6.
Tại Yên Bái, dù chưa có ổ dịch phát sinh, song việc chủ động phòng chống dịch cúm gia cầm.
Vẫn được tỉnh triển khai thực hiện nhằm bảo vệ cho đàn gia cầm hơn 5,2 triệu con.
Thời tiết diễn biến phức tạp như hiện nay là điều kiện thuận lợi cho các chủng virus cúm gia cầm.
Và dịch cúm Ah5N6 phát sinh. Đây cũng là thời điểm các hộ chăn nuôi trong tỉnh tái đàn.
Nên việc lưu thông và nhập giống gia cầm tăng cao, nguy cơ lây nhiễm, xâm nhập dịch cúm gia cầm.
Vào địa bàn tỉnh là rất lớn, do vậy khuyến cáo các hộ chăn nuôi gia cầm chủ động áp dụng.
Các biện pháp chăn nuôi an toàn sinh học để bảo đảm an toàn.
Trong thời gian tới, cơ quan chức năng phối hợp với địa phương tăng cường quản lý, dự báo tốt diễn biến dịch bệnh.
Để chủ động tham mưu đề xuất mua sắm vật tư, dụng cụ chuyên ngành cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Kịp thời phát hiện và xử lý ổ dịch nếu có.